Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, từ đêm qua và sáng nay trên khu vực Bắc Bộ phổ biến có mưa vài nơi.
Thời tiết khô ráo hơn nhưng trời vẫn ở ngưỡng khá rét về đêm và sáng.
Dự báo do khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu nên cho đêm nay và ngày mai tại đây chỉ có mưa vài nơi.
Cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ ở mức là 12 đến 22 độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể cao hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh chỉ có mưa vài nơi.
Cùng nền nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 14 hai mươi ba độ.
Còn khu vực Quảng Bình đến Khánh Hòa thì có mưa rải rác.
Cùng nền nhiệt độ giao động là 17 đến 28 độ.
Phần còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ vẫn ổn định là ít mưa.
Ngày có nắng nhiều với nhiệt độ cao hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Xa ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn có kiểu thời tiết đặc trưng của thời kỳ cao điểm mùa khô.
Nên phổ biến ít mưa, khô và nóng.
Nên nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên là 29 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đặc biệt tại khu vực miền Đông của Nam Bộ thì sẽ tiếp tục duy trì tình trạng nắng nóng ở nhiều nơi.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 35 ba mươi bảy độ.
Vì vậy người dân cần đề phòng nguy cơ cháy nổ rất cao.
Đến với khu vực Biển Đông.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 21 đến 27 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có.
Mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ từ 13 đến 19 độ.
tại quần đảo hoàng sa có mưa vài nơi tầm nhìn xa trên mười km